Tiếp tục kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14, các đại biểu thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt Vân Đồn, Bắc Vân Phong, Phú Quốc.
Qua thảo luận, đa số đại biểu bày tỏ sự tán thành với việc ban hành luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt Vân Đồn, Bắc Vân Phong, Phú Quốc để góp phần phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tại điểm D khoản 1 điều 30 của dự thảo quy định. Tuy nhiên, một số ý kiến đề nghị chỉnh lý tiêu chí đối với nhà đầu tư chiến lược cho chặt chẽ hơn. Tại điểm D khoản 1 điều 30 của dự thảo quy định, nhà đầu tư chiến lược có quyền được tham gia trong quá trình lập quy hoạch, xây dựng chính sách áp dụng tại đặc khu. Tuy nhiên, việc cho nhà đầu tư chiến lược quyền này mà không có những giới hạn nhất định thì có thể khiến cho nhà đầu tư chiến lược có thể chi phối hoạt động hoạch định chính sách, chiến lược phát triển đặc khu theo hướng.
Có lợi cho nhà đầu tư và làm hạn chế khả năng cạnh tranh của các nhà đầu tư khác. Góp ý về quy định liên quan đến cơ quan tư pháp, đại biểu Nguyễn Thị Thủy, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Kạn cho biết.
Theo quy định trong dự thảo luật, hầu hết các vụ án đang thuộc thẩm quyền xét xử của tòa án cấp tỉnh hiện nay sẽ được chuyển xuống cho tòa án đặc khu giải quyết.
Tuy nhiên, đối với các vụ án hành chính thì dự thảo cơ bản không tăng thẩm quyền cho tòa án đặc khu mà giữ như thẩm quyền của tòa án cấp huyện hiện nay.
Như vậy thì mọi khiếu kiện của người dân đối với quyết định hành chính, hành vi hành chính của Ủy ban Nhân dân và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân đặc khu sẽ do tòa án cấp tỉnh giải quyết.
Tòa án đặc khu không có thẩm quyền giải quyết. Do đó, bà Nguyễn Thị Thủy đề nghị xem xét vấn đề này.
Theo số liệu thống kê, trong 3 năm từ 2015 tới nay, số lượng các quyết định hành chính, hành vi hành chính của Ủy ban Nhân dân và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân cấp huyện bị khiếu kiện đến tòa tăng mạnh.
Trong ba đơn vị.
Mà Quốc hội đang thảo luận ngày hôm nay thì đáng lưu ý của huyện Phú Quốc tăng gần gấp 2 lần.
Trong khi đó thì dự thảo lại chỉ đặt vấn đề tăng thẩm quyền cho tòa án đặc khu đối với các vụ án dân sự, không tăng thẩm quyền đối với các vụ án hành chính.
Và điều này sẽ dẫn đến một thực tế là với các vụ án dân sự thì tòa án đặc khu thậm chí có cả quyền giải quyết các vụ án liên quan đến bắt giữ tàu bay quốc tế, là loại việc rất phức tạp.
Trong khi đó thì với các vụ án hành chính, Tòa án đặc khu lại không có cả quyền giải quyết các khiếu kiện đối với Ủy ban nhân dân và Chủ tịch Ủy ban nhân dân đồng cấp hành chính với mình.
Trong khi đó, một số đại biểu cho rằng cần xem xét lại nhiệm vụ quyền hạn của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân đặc khu khi chức danh này có thể thực hiện hầu hết các thẩm quyền về quản lý, điều hành phát triển kinh tế xã hội tại đặc khu được phân quyền mạnh, đặc biệt là trong lĩnh vực kinh tế.